Đoàn công tác của Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có buổi làm việc tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để nắm bắt tình hình về những tác động của dịch bệnh COVID-19 đối với ngành du lịch địa phương.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế đã đề nghị Tổng cục Du lịch triển khai tổ chức các đợt tập huấn kiến thức.
Và kỹ năng về tái cơ cấu ngành du lịch.
Trong tháng 2, lượng khách du lịch đến Thừa Thiên Huế giảm khoảng 21% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong tháng 3, khả năng lượng khách lưu trú sẽ giảm từ 20 đến 30% và khả năng có thể tiếp tục giảm sâu hơn.
Để vừa triển khai nhiệm vụ phòng chống dịch, vừa thúc đẩy các hoạt động du lịch, Thừa Thiên Huế đã làm tốt công tác bảo vệ môi trường.
Đồng thời hỗ trợ Hiệp hội Du lịch tổ chức tập huấn về kiến thức và kỹ năng phòng chống dịch covid mười chín.
Cho hơn 100 doanh nghiệp khách sạn và lữ hành, lập đường dây nóng hỗ trợ các doanh nghiệp và du khách xử lý các trường hợp nghi nhiễm COVID-19.